Chỉ vì mâu thuẫn trong gia đình, một bà mẹ đơn thân đã dùng dao đâm chết con trai mình.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lai Châu cho biết đơn vị đang hoàn tất hồ sơ khởi tố.
Đối với Lý Sa Chẩu, 30 tuổi, dân tộc Giao, ở bản Pà Trải, xã Nậm Xe, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 9 tháng 5, do bị em dâu chửi mắng và đuổi khỏi nhà.
Nên Chẩu đã bế con trai 2 tuổi vào buồng đi ngủ.
Khi thấy con trai đã ngủ, chồng lấy dao nhọn đâm liên tiếp hai nhát vào ngực con trai mình.
Thấy con chết, Chẩu cầm dao tự đâm vào ngực và bụng mình ba nhát để tự tử.
Nhưng do lực đâm quá nhẹ nên vết thương chỉ bị rách ra.
Sau đó chẩu để dao xuống và lấy sợi dây vải để treo cổ tự tử.
Đúng lúc đó thì có người trong bản đến phát hiện và hô hoán.
Tại cơ quan điều tra, Chẩu đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Một cụ ông là chủ dãy trọ công nhân trên đường Bình Hòa.
20, phường Bình Hòa, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Được người dân phát hiện bị sát hại cướp tài sản dã man.
Vụ việc vừa xảy ra vào chiều qua ngày 1 tháng 5.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Tòng sinh năm 1940.
Vào khoảng 15 h chiều ngày 11 tháng.
Năm, người dân đến mua hàng tại kiosk của ông Tòng đã phát hiện nhiều vật dụng nằm lăn lóc.
Có dấu hiệu bị xáo trộn nên gọi người con trai út của ông Tòng vào kiểm tra.
Khi đi vào thì thấy ông Tòng nằm tử vong bên trong nhà tắm.
Mặt đầy máu, trên cổ có nhiều vết cắt.
Vụ việc nhanh chóng được trình báo lên cơ quan công an.
Theo người thân ông Tòng, trên người ông có đeo một số trang sức như dây chuyền.
Nhẫn lắc vàng, nhưng lúc phát hiện vụ việc thì số tài sản này đã mất.
Thông qua nguồn tin do quần chúng nhân dân cung cấp.
Công an thành phố Đông Hà phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Trị.
Đã bắt giữ đối tượng Lê Thị Thương sinh năm 1989.
Trú tại xã Hải Thái, huyện Gio Linh khi đang trên đường đi tiêu thụ 16 bộ phận súng tự chế.
Mở rộng điều tra.
Công an thành phố Đông Hà tiếp tục thu giữ thêm 20 bộ phận súng tự chế tương tự.
Và các thiết bị máy móc và nguyên liệu dùng để sản xuất bộ phận súng tự chế.
Tại nhà bố chồng của Thương tại phường 5 thành phố Đông Hà.
Cơ quan công an cũng đã tiến hành triệu tập năm đối tượng khác.
Có liên quan đến vụ việc để tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Quảng Ngãi, một ổ đá gà lớn với số tiền trên 100 triệu đồng.
Vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tp Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi triệt xóa.
Tại nhà ông Nguyễn Văn Thuận ở thôn 1 xã Nghĩa Dõng, thành phố Quảng Ngãi.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tp Quảng Ngãi bắt quả tang ông Thuận.
Đang tổ chức đá gà cho 17 đối tượng tham gia.
Tăng vật là 10 con gà đá, 17 đối tượng, 27 mô tô xe máy.
Số tiền cá độ trên 100 triệu đồng.
Ông Thuận khai nhận việc tổ chức đá gà ăn tiền tại nhà và thu tiền sâu mỗi trận.
Ngoài ra ông Thuận còn tổ chức người canh gác theo dõi cơ quan chức năng đến kiểm tra.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án 5 thành viên của đoàn thanh tra tỉnh Thanh Hóa.
Nhận hối lộ ở huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa hồi cuối tháng 4 vừa qua.
Công an Thanh Hóa đã có quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam hai giám đốc doanh nghiệp.
Vì có hành vi đưa hối lộ cho thành viên của đoàn thanh tra tỉnh.
Theo đó, ông Nguyễn Gia Hải, giám đốc doanh nghiệp Hải Lam và ông Trần Ngọc Tài.
Giám đốc doanh nghiệp Cường Quý đã bị cơ quan công an ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam về hành vi đưa hối lộ. Tuy nhiên, hiện nay bị can Trần Ngọc Tài.
Đang điều trị tại bệnh viện nên công an chưa thực hiện được lệnh bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, Công an tỉnh Thanh Hóa đã bắt tạm giam 5 thành viên.
Của đoàn thanh tra tỉnh Thanh Hóa để điều tra các cán bộ này nhũng nhiễu nhận tiền doanh nghiệp.
Các thành viên bị bắt gồm bà Nguyễn Thị Cúc, thanh tra viên, ông Dương Văn Bằng.
Thanh tra viên chính, ông Nguyễn Hưng, thanh tra viên, ông Nguyễn Quý Diễn, thanh tra viên, ông Lê Mạnh Hà, trưởng phòng thanh tra giải quyết khiếu nại tố cáo.
Đồng thời là trưởng đoàn thanh tra. Trước đó, đoàn thanh tra của thanh tra tỉnh Thanh Hóa.
Đang tiến hành thanh tra nội dung liên quan đến công tác quản lý thu chi ngân sách.
Và xây dựng cơ bản trên địa bàn huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Một thành viên trong đoàn đã có hành vi đe dọa ép buộc đối tượng bị thanh tra.
Phải đưa tiền sẽ bỏ qua sai phạm. Và chiều ngày 18 tháng 4, trong lúc đang nhận tiền.
Của đối tượng bị thanh tra, một thành viên trong đoàn thanh tra đã bị công an Thanh Hóa bắt quả tang.
Xin được tiếp tục với các tin tức khác.
Một chuyên án ma túy thu giữ 500 kg ma túy ketamin loại hiếm nhất trên thị trường hiện nay và có ảnh hưởng mạnh hơn nhiều lần.
So với các loại ma túy khác là tăng vật Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Cục Hải quan tp hcm chủ trì phối hợp với tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 2.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an, các cục nghiệp vụ, Công an quận Bình Tân, Tân Phú.
Huyện Bình Chánh, công an tỉnh Bình Dương triệt phá trong chuyên án ma túy do các đối tượng.
Người Đài Loan Trung Quốc cầm đầu.
Theo hồ sơ của công an, vào ngày 14 tháng 3 năm 2019, Liêu Minh Giang, sinh năm 1985.
Quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc, chỉ đạo Du Ming Jiun, sinh năm 1987, nhận 4 máy ép bao.
Bì từ Trung Quốc qua cửa khẩu Móng Cái, Quảng Ninh về quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh để cất.
Giấu. Do thời gian này, Bộ Công an liên tục triệt xóa các đường dây ổ nhóm ma túy lớn nên các đối.
Tượng chuyển số máy trên về ấp 4 đường liên ấp 234, xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh để cất giấu.
Vào chiều ngày 11 tháng 5, Lưu Minh Giang chỉ đạo Du Minh Jiun vận chuyển ma túy về kho hàng trên.
Để cất giấu vào các máy ép bao bì thì bị cảnh sát khống chế. Tại quận Tân Bình, quận Tân Phú.
Các mũi trinh sát cũng đồng loạt bắt giữ các đối tượng liên quan.
Vô vàn khó khăn, có tưởng chừng nhiều lúc coi như là không phát hiện đối tượng đâu.
Có những lúc đối tượng nửa tháng tôi không tìm được đâu cả, bởi vì nó có chiều dài hơn 2.000 km.
Từ biên giới Trung Quốc Quảng Ninh đi đến đường bộ vào đến trong này hơn 2.000 km, các bạn biết.
Rồi, tưởng chừng như là chuyên án không thực hiện thành công, nhưng mà với sự phối hợp chặt chẽ của hai.
Lực lượng ngày đêm thì chúng tôi ví dụ như kể cả những ngày hôm qua trước khi phá án, tôi với đồng chí cục.
trưởng hải quan đỉnh quốc chính minh là ngồi chiến đấu với quân đội hải quan đỉnh quốc chính minh là ngồi chiến đấu với quân đội hải quan đỉnh quốc chính minh là ngồi chiến đấu với quân đội
Phá được án. Đây là chuyên án ma túy điển hình về sự phối hợp giữa Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh, được sự quan tâm chỉ đạo đặc biệt thường xuyên của lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo Tổng cục Hải quan Bộ Tài chính, đồng thời có sự phối hợp có hiệu quả của các đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhằm tập trung đấu tranh với tổ chức tội phạm xuyên quốc gia do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu, vận chuyển ma túy về Việt Nam với số lượng lớn để đi nước thứ ba tiêu thụ.
Với phương thức thủ đoạn vô cùng tinh vi, xảo quyệt.
Phải nói rằng là trong cái chuyên án này.
Tôi cho là cái nó đảm bảo được cái tính bí mật.
Và cái hiệu quả trong công tác chia sẻ thông tin.
Từ đầu tiên, từ khi thai nghén về chuyên án.
Cho đến khi mà triệt phá thành công cái chuyên án này.
Ngoài cái lực lượng chính là phối hợp.
Giữa lực lượng Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Và cái lực lượng Cục Phòng chống ma túy của Bộ Công an.
Thì còn có sự phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Trên địa bàn thành phố cũng như ngoài tỉnh.
Cũng như kể cả luôn các cái thông tin tình báo.
Nó đảm bảo từ khi xây dựng cho đến khi thành công.
Thì tôi cho rằng đó là cái mà công tác phối hợp nó rất là tốt.
Đến thời điểm hiện tại, Bộ Công an đã bắt giữ được 4 đối tượng.
Trong đó Liêu Minh Giang là kẻ cầm đầu đường dây.
Ju Min Jun là trợ giúp đắc lực của Giang.
Ngoài ra còn có Nguyễn Thị Thu Vân, sinh năm 1983.
Và tô gia vị.
Sinh năm 1986, cùng quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc.
Có vai trò giúp sức phiên dịch cho Giang.
Tang vật thu giữ là gần 500 kg ketamine trị giá khoảng 500 tỷ đồng.
Đây là loại ma túy khang hiếm có giá trị đắt nhất trên thị trường hiện nay.
Và có độ ảnh hưởng mạnh gấp nhiều lần so với các loại ma túy khác.
Tại Bắc Ninh vào rạng sáng ngày hôm nay.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Đã bắt quả tang Nguyễn Văn Hồng ở xã Đại Đồng, huyện Tiên Du.
Cùng một số đối tượng khác đang có hành vi mua bán.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và hoạt động mại dâm.
Tại quán karaoke Hồng Kông thuộc xã Đại Đồng, huyện Tiên Du.
Do Nguyễn Văn Hồng quản lý, lực lượng công an bắt quả tang.
Tại phòng hát có 8 đối tượng đang sử dụng ma túy trái phép.
Thu giữ hai gói nhỏ ketamin.
Qua kiểm tra nhanh, 8 đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Tiếp tục kiểm tra hai phòng nghỉ của quán hát.
Lực lượng công an bắt quả tang hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Một vụ án mạng nghiêm trọng vừa mới xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay.
Tại xã Yên Đĩnh, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Hậu quả đã khiến một người tử vong.
Trong lúc ăn nhậu giữa Ma Văn Hữu và Nông Hồng Đăng đã xảy ra xô xát.
Hữu dùng dao đâm Đăng rồi bỏ chạy.
Tuy đã được đưa đi cấp cứu nhưng anh Đăng tử vong.
Do vết thương quá nặng.
Ở vùng ngực phải. Sáng cùng ngày.
Hữu đã được người nhà đưa đến cơ quan công an để đầu thú.
Sáng nay, tàu 904 của Quân chủng Hải quân đã đưa hai trong tổng số 6 ngư dân.
Của tàu cá gặp nạn trên biển về đến cảng thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bàn giao cho lực lượng biên phòng tỉnh đưa về gia đình.
Tàu cá trên bị mắc cạn vào bãi đá ngầm ở phía tây nam đảo Đá Tây.
Thuộc huyện đảo Trường Sa của tỉnh Khánh Hòa vào chiều ngày 4 tháng 5.
Khi đang đánh bắt cá ngừ trên biển.
Ngay sau khi nhận được tín hiệu cứu nạn, tàu 904 đang thực hiện nhiệm vụ trực bảo vệ chủ quyền.
Tại đảo Đá Tây đã nhanh chóng cơ động đến cứu.
Qua tìm hiểu nguyện vọng, có 4 ngư dân, trong đó có thuyền trưởng tàu cá xin ở lại.
Để cùng phối hợp với các lực lượng cứu kéo tàu.
Hai ngư dân còn lại muốn về bờ.
Lãnh đạo Quân chủng Hải quân đã điều tàu 714 ra hiện trường tiếp nhận 4 ngư dân.
Và ở lại ứng trực cứu tàu cá, đồng thời ra lệnh cho tàu 904 chở hai ngư dân về bờ.